Kết quả đạt được, Thành phố Hồ Chí Minh chủ trương tiếp tục đẩy mạnh công tác xây dựng tổ chức đảng, đoàn thể chính trị xã hội trong các doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước và đơn vị sự nghiệp ngoài công lập.
Trong đó tập trung phát hiện, bồi dưỡng kết nạp vào đảng những quần chúng ưu tú, tập trung vào các đối tượng là cán bộ trong ban chấp hành các đoàn thể, cán bộ quản lý doanh nghiệp, công nhân có tay nghề, chủ doanh nghiệp.
Tập trung kết nạp đảng ở những chi bộ hiện nay chỉ có 3 đảng viên.
Phấn đấu đến năm 2017, mỗi chi bộ phải có ít nhất 5 đảng viên.
Đến hết năm 2020, mỗi chi bộ ở các doanh nghiệp trên 500 lao động phải có từ 10 đảng viên trở lên.
Các chi bộ ở các doanh nghiệp có trên 300 lao động phải kết nạp được đảng viên hàng năm.
Các chi bộ còn lại phải kết nạp được đảng viên trong cả nhiệm kỳ.
Trong phần tin quốc tế, Trung Quốc siết chặt an ninh trước thềm hội nghị thượng đỉnh.

Israel phê chuẩn xây dựng hàng trăm nhà định cư mới. Ủy ban Đối thoại Hòa bình Liên bang của Myanmar hôm nay cho biết.
Hội nghị Hòa bình Panglong thế kỷ 21 nhất trí sẽ tiếp tục xem xét khuôn khổ đối thoại chính trị và bắt đầu đối thoại cấp quốc gia ngay sau hội nghị này.
Ủy ban chủ bị Hội nghị Hòa bình Panglong cho biết, công việc của Ủy ban Giám sát hỗn hợp đối thoại hòa bình liên bang là tập trung làm giảm căng thẳng giữa các nhóm vũ trang đã ký kết Hiệp định ngừng bắn toàn quốc NCA.
Ủy ban khẳng định cần thiết của việc duy trì các biện pháp nhằm tăng cường ổn định, giảm bạo lực và xây dựng lòng tin giữa các nhóm vũ trang. Đối thoại chính trị quốc gia sẽ hành trong khuôn khổ với sự tham gia của các đại diện từ chính phủ, quốc hội, quân đội, các tổ chức vũ trang sắc tộc, các đảng phái chính trị và tổ chức xã hội dân sự.
Hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 lần thứ 11 sẽ diễn ra tại thành phố Hàng Châu, Trung Quốc từ ngày 4 đến ngày 5 tháng 9 tới đây.
Nước chủ nhà cho biết đã chuẩn bị nghiêm ngặt nhằm bảo đảm an ninh cho hội nghị.
Trong bối cảnh tình hình chống khủng bố quốc tế và thách thức toàn cầu phức tạp, Trung Quốc đã chuẩn bị nghiêm ngặt, áp dụng nhiều biện pháp bảo đảm an ninh cho hội nghị.
Hiện thành phố Hàng Châu đã áp dụng các biện pháp an ninh cấp độ cao nhất, xây dựng một phòng tuyến an toàn.
Chính quyền thành phố áp dụng công nghệ nhận dạng khuôn mặt để tăng cường an ninh tại các khu vực trọng điểm.
Bên cạnh đó, các cơ quan hữu quan tăng cường chế độ đăng ký tên thật, chủ yếu trong các lĩnh vực như khách sạn, chuyển phát nhanh, truy cập Internet.
Ngoài ra, các đội tuần tra cũng được thành lập với 172 trạm kiểm soát đường bộ.
Trung tâm chống khủng bố thuộc Viện Nghiên cứu Quan hệ Quốc tế Hiện đại Trung Quốc cho biết thêm.
Nguyên tắc chung của công tác an ninh của các hoạt động quốc tế cỡ lớn là bảo đảm an ninh an toàn tuyệt đối.
Sáng nay, ông Michel Temer đã chính thức nhậm chức Tổng thống Brazil sau khi bà Dilma Rousseff.
Bị Thượng viện bãi nhiệm trong phiên họp đêm qua.
Trong phát biểu đầu tiên, Tổng thống Michel Temer đã kêu gọi người dân đoàn kết để ổn định lại đất nước và khôi phục nền kinh tế.
Trong bài phát biểu đầu tiên trên truyền hình quốc gia sau khi chính thức nhậm chức tổng thống.
Ông Michel Temer tuyên bố tình trạng bất ổn định chính trị đã kết thúc và đây là thời điểm để đoàn kết cả nước.
Trong bối cảnh Brazil phải đối mặt với rất nhiều khó khăn.
tổng thống temer nêu rõ mục tiêu của ông là đưa brazil trở thành đất nước ổn định
Mục tiêu của ông là đưa Brazil trở thành đất nước ổn định về chính trị, phát triển về kinh tế và hòa hợp xã hội.
Ưu tiên trước mắt là tăng cường thu hút đầu tư và tạo thêm việc làm cho người dân.
Chúng tôi cam kết hồi phục sức mạnh cho nền kinh tế và đưa Brazil trở lại quỹ đạo phát triển.
Với mục tiêu đó, các ưu tiên của chính phủ là hiệu quả hành chính.
Khôi phục tăng trưởng kinh tế, tạo ra việc làm, ổn định pháp lý, mở rộng các chương trình xã hội và bình ổn đất nước.
Trong khi đó, bà Rousseff khẳng định việc bà bị bãi nhiệm là một cuộc đảo chính.
Ngay sau sự việc này, nhiều nước ở khu vực Mỹ Latin đã lên tiếng ủng hộ bà Rousseff.
Trong đó có Ecuador, Bolivia, Uruguay.
Giới chức quan sát dự báo rằng quyết định bãi nhiệm bà Rousseff sẽ châm ngòi cho các cuộc biểu tình lớn tại nước này. Para o período.
Tổ chức phi chính phủ Peace Now có nhiệm vụ theo dõi việc xây nhà định cư của Israel vừa cho biết.
Tel Aviv đã phê chuẩn kế hoạch xây dựng hơn 450 căn nhà.
Cho người định cư Do Thái ở bờ Tây.
Theo tổ chức này, việc xây dựng hơn 400 căn nhà cho người định cư Do Thái.
Phần lớn dành cho những căn hộ mới, chủ yếu ở những khu vực trung tâm bờ Tây và phía đông Jerusalem.
Việc phê chuẩn có hiệu lực đối với 170 căn nhà đã được xây dựng trước đó ở khu vực định cư Ofarim.
Kể từ tháng 7, Israel đã thúc đẩy kế hoạch xây hơn 1.000 căn nhà ở Đông Jerusalem và 735 căn nhà ở bờ Tây.
Việc Israel mở rộng xây dựng các khu định cư Do Thái.
Đã vấp phải sự chỉ trích của cộng đồng quốc tế.
Một quan chức Mỹ bày tỏ quan ngại trước động thái của chính quyền Israel.
Trong khi đó, nhiều nước khác nhận định rằng hành động này đang làm ảnh hưởng tới giải pháp giữa hai nhà nước.
Trong bài phát biểu chính thức đầu tiên về an ninh quốc gia trước Quốc hội.
Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull vừa đề xuất sửa đổi luật nhằm cho phép lực lượng quốc phòng nước này.
Mở rộng quy mô của mục tiêu tấn công vào tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng ở Iraq và Syria.
Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull cho biết việc sửa đổi luật là cần thiết để lực lượng quốc phòng có thể sử dụng mọi sức mạnh cần thiết trong cuộc chiến chống IS.
Cho tới nay, các chiến dịch không kích trong 2 năm qua của Australia ở Trung Đông.
Chủ yếu chỉ được tập trung vào những phiến quân IS có thể xác định được, như những người lái xe quân sự hay vẫy cờ đen của IS.
Tuy nhiên, lực lượng quốc phòng nước này cho rằng có khả năng tấn công những mục tiêu chiến binh IS làm công tác hậu cần hay hỗ trợ.
Nếu được thông qua, luật sửa đổi sẽ phù hợp hơn với luật tham gia cuộc chiến quốc tế và các luật khác của Australia.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.